Thông tin từ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội cho biết, đơn vị đã hoàn tất kết luận điều tra và chuyển hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Đề nghị truy tố 5 bị can trong vụ án cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại chợ Long Biên.
Theo đó, trong năm bị can đề nghị truy tố về cùng tội cưỡng đoạt tài sản, Nguyễn Kim Hưng tức Hưng Kính sinh năm 1963.
Trú tại phố Hàng Đậu, phường Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Tổ trưởng tổ bốc dỡ hàng hóa số 2 chợ Long Biên được xác định là kẻ chủ mưu cầm đầu.
Bị can còn lại đều là nhân viên tổ bốc dỡ, chủ động hoạt động dưới sự chỉ đạo của Hưng Kính.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội nhận được đơn tố giác kèm theo vi bằng của vợ chồng chị Nghiêm Thúy Nga và anh Hoàng Anh Hà.
Trú tại phường Phúc Xá, quận Ba Đình, tp Hà Nội, về việc hộ kinh doanh của chị Nga bị Nguyễn Kim Hưng.
Và 4 nhân viên trong tổ bốc dỡ có tên nêu trên cưỡng đoạt trên.